Giữa hai thành này là một cái khoang tử cung. Khoang này là sẽ là nơi thai sẽ làm tổ và phát triển.
Tuy nhiên vì nguyên nhân nào đó thì làm cho cái buồng tử cung bị tổn thương, dẫn đến là hai thành bị dính vào.
Và cái việc dính thành này nó sẽ làm cho cái khoang tử cung nó bị nhỏ lại.
Ảnh hưởng đến cái sự phát triển của niêm mạc tử cung.
Làm giảm khả năng thụ thai và tăng một số những biến chứng trong quá trình phát triển của thai sau này.
Vâng thưa bác sĩ có thể cho biết là những cái nguyên nhân dẫn đến tình trạng dính vùng tử cung là gì ạ?
Nguyên nhân gây dính buồng tử cung thì tất cả những cái yếu tố bất thường mà ảnh hưởng làm tổn thương cái buồng tử cung.
Thì đều có khả năng gây dính buồng tử cung.
Một trong nguyên nhân hay gặp nhất đó là những can thiệp buồng tử cung.
Đặc biệt là những trường hợp mà có hút thai hoặc là có nạo thai.
Ngoài ra thì còn có một số những can thiệp khác.
Ví dụ như là những cái phẫu thuật ở buồng tử cung như là cắt polyp hoặc là bóc u xơ tử cung dưới niêm mạc.
Hoặc thậm chí những cái mổ đẻ cũng có thể gây dính buồng tử cung.
Và một số nguyên nhân ít gặp hơn như viêm nhiễm nặng ở vùng chậu mãn tính và viêm nhiễm ở trong buồng tử cung.
Cũng có thể là một nguyên nhân gây ra dính buồng tử cung.
Dính buồng tử cung thì sẽ có những cái biểu hiện như thế nào và làm thế nào để chúng ta có thể phát hiện căn bệnh này, thưa bác sĩ?
Về cái triệu chứng lâm sàng dính buồng tử cung thì thường thường dính buồng tử cung có rất ít triệu chứng lâm sàng.
Và bệnh nhân thường không có bất thường gì về về các kinh nguyệt hay là về vấn đề sức khỏe.
Chỉ có một số trường hợp.
Ví dụ như có mức độ dính nhiều thì có thể làm cho kinh nguyệt người phụ nữ ít đi.
Hoặc thậm chí một số trường hợp nếu như mà dính nhiều, dính toàn bộ buồng tử cung thì người phụ nữ có thể mất kinh hoàn toàn.
Để phát hiện được dính buồng tử cung thì cần làm một số những cái thăm dò để đánh giá buồng tử cung.
Một trong những cái công cụ mà hay được sử dụng nhất đó là chụp phim X quang tử cung, vòi tử cung.
Ta có thể xác định được chính xác cái vị trí dính rồi là cái mức độ dính của buồng tử cung.
Ngoài ra hiện tại thì có một số những công cụ khác như là siêu âm 3D dựng hình buồng tử cung.
Và đặc biệt là cái phương án mà giúp chúng ta có thể chẩn đoán chính xác nhất về cái dính buồng tử cung, đó là phương án soi buồng tử cung.
Người ta sẽ sử dụng trực tiếp camera đưa vào trong buồng tử cung để nhìn trực tiếp mắt thường để có thể đánh giá được chính xác cái mức độ dính, cái vị trí dính của cái buồng tử cung.
Vâng, rõ ràng là có thể thấy dính vùng tử cung thì khá là nguy hiểm đối với chị em phụ nữ.
Nó có thể gây ra tình trạng vô sinh.
Vậy thì bác sĩ có thể cho biết là phương pháp hiện nay để chúng ta có thể điều trị căn bệnh này như thế nào ạ?
Để điều trị dính buồng tử cung thì hiện nay thì đầu tay vẫn là sử dụng phương pháp là soi buồng tử cung và cắt dính buồng tử cung.
Còn ngoài ra một số trường hợp khác, nếu như một cái mức độ dính mà ít thì có thể sử dụng phương pháp đơn giản hơn như chỉ cần nong buồng tử cung hoặc là sử dụng soi buồng tử cung tại phòng khám.
Và một lần nữa thì chúng tôi xin được cảm ơn sự tham gia của bác sĩ trong chương trình ngày hôm nay. Bản chất của hiện tượng chảy máu kinh hàng tháng là việc bong ra của lớp nội mạc tử cung chức năng. Do đó khi buồng tử cung bị dính, nội mạc này không được tái tạo nên không thể bong ra và gây hiện tượng máu kinh. Nếu chị em bị dính một phần buồng tử cung.
Mình đang gặp phải hiện tượng này. Hay khi bị giảm số ngày hành kinh và lượng máu kinh, chị em lại nghĩ rằng bị rối loạn kinh nguyệt và tìm mua thuốc nội tiết để điều chỉnh.
Việc làm chủ quan này cực kỳ nguy hiểm bởi dính buồng tử cung nếu không được điều trị hiệu quả có thể gây nhiều biến chứng.
Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh là một trong những cơ sở y tế hàng đầu với trang thiết bị hiện đại và đội ngũ bác sĩ có nhiều năm kinh nghiệm trong lĩnh vực khám chữa các bệnh liên quan đến sinh sản.
Bảo đảm điều trị hiệu quả các bệnh lý phụ khoa, bảo tồn khả năng mang thai và có những trải nghiệm dịch vụ chăm sóc tuyệt vời.
Khi phát hiện bản thân có những biểu hiện bất thường, chị em không nên lo lắng mà hãy đến ngay bệnh viện để được thăm khám, kiểm tra, xác định nguyên nhân, chẩn đoán chính xác tình trạng để có hướng xử lý kịp thời.
bệnh viện đa khoa tâm anh hân hạnh đồng hành cùng chương trình